Cục Thuế thành phố Hà Nội vừa tiếp tục công khai danh sách 228 đơn vị nợ thuế tháng 8 năm 2000.
Với tổng số tiền là 257 tỷ đồng.
Trong số này có 188 đơn vị nợ thuế phí công bố lần đầu và công khai lại 40 đơn vị nợ thuế phí.
Trong số này có 181 doanh nghiệp nợ 85,8 tỷ đồng thuế phí tiền phạt, tiền chậm nộp.
Đứng đầu danh sách là công ty cổ phần lương thực Hà Sơn Bình với số nợ là 17,3 tỷ đồng.
Bên cạnh đó có 6 đơn vị nợ 25,2 tỷ đồng tiền thuê đất, tiền chậm nộp tiền thuê đất.
Đứng đầu danh sách là công ty cổ phần xuất nhập khẩu Haneco với số nợ là 7,5 tỷ đồng.
Còn có một đơn vị nợ 61,9 triệu đồng tiền sử dụng đất, tiền chậm nộp tiền sử dụng đất.
Là công ty cổ phần thương mại và dịch vụ du lịch Phương Viên.
Đợt này, Cục Thuế Hà Nội cũng thực hiện công khai lại 40 đơn vị nợ 84 tỷ đồng thuế phí các khoản liên quan đến đất.
Tiền phạt và tiền chậm nộp.
Đây là các đơn vị nợ thuế đã được Cục Thuế thực hiện công khai những năm trước.